các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tỏa từ hôm 1 tháng 4. Người này cho biết, từ ngày 1 tháng 4, gia đình bốn người của cô đã ở yên trong nhà.
Và chỉ bước ra khỏi cửa để làm xét nghiệm PCR.
Khi lệnh phong tỏa được nới lỏng vào giữa tháng 4, người này và những người hàng xóm của mình.
Đeo khẩu trang và chỉ đi bộ quanh khu nhà họ sống.
Suốt nhiều tuần chăm chỉ áp dụng các biện pháp phòng dịch, khu nhà cô không phát hiện ca mắc COVID-19 nào.
Tuy nhiên, vào cuối tháng 4, trong lần xét nghiệm COVID-19 lần thứ 12.
Nữ cư dân và một số thành viên trong gia đình bất ngờ dương tính với virus.
Cô nói, tôi không hiểu làm cách nào mà chúng tôi lại mắc COVID-19, chúng tôi đã tuân thủ mọi quy tắc.
Tòa nhà nơi cô sống nhanh chóng bị phong tỏa. Cô và những người hàng xóm mắc COVID-19 khác.
Bị đưa tới trung tâm cách ly.
Chính quyền địa phương yêu cầu người sống trong khu nhà không ra ngoài trong 14 ngày.
Theo Reuters, trường hợp nói trên chỉ là một trong hàng nghìn trường hợp nhiễm COVID-19 ở Thượng Hải.
Dù không tiếp xúc với bất kỳ ca mắc nào hoặc ra khỏi khu vực phong tỏa.
Điều này phần nào phản ánh những khó khăn trong việc phòng chống dịch bệnh.
Ở thành phố đông dân bậc nhất của Trung Quốc.
Theo dữ liệu phòng chống dịch bệnh của chính quyền Thượng Hải, từ hôm 21 tháng 4 đến mùng 2 tháng 5.
Cư dân tại 4.836 địa điểm khác nhau ở thành phố này đã báo cáo tình trạng mắc COVID-19.
Dù không rời khỏi khu phong tỏa hay tiếp xúc với ca dương tính.
Giới chức Thượng Hải chưa có lời giải thích cho vấn đề này.
Tình huống trên làm dấy lên những đồn đoán về cách COVID-19 lây lan ở Thượng Hải.
cũng như hiệu quả của các biện pháp chống dịch.
Một số người dân ở Thượng Hải thậm chí đã bắt đầu từ chối xét nghiệm PCR, theo Reuters.
Vào hôm 5 tháng 5, Thượng Hải ghi nhận số ca nhiễm mới ở mức dưới 5.000.
Trong vòng 6 ngày trở lại đây, số ca mắc mới COVID-19 ở thành phố này liên tục giảm.
Tuy nhiên, vẫn còn 2,3 triệu người ở Thượng Hải bị áp dụng lệnh phong tỏa.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 lây lan ở Thượng Hải và Bắc Kinh.
Trung Quốc vẫn duy trì triệt để chính sách không Covid.
Điều này khiến một số người dân than thở về việc họ cảm thấy các lệnh phong tỏa dường như kéo dài vô tận.